Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa tạm giữ Đào Văn Sáng trú tại thành phố Hưng Yên về hành vi giết người.
Vào khoảng 10 giờ đêm ngày hôm qua, Đào Văn Sáng đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Long tại quán bia.
Trên đường về, Sáng gặp Long đi ngược chiều nên quay đầu xe đi cùng chiều với Long, dùng dao đâm nhiều nhát về phía Long.
Trong đó có hai nhát trúng vào người khiến Long tử vong.
Cho đến 3 giờ sáng ngày hôm nay, sau khi được các đơn vị công an phối hợp vận động thuyết phục.
Sáng đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên để đầu thú.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đốp đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân khiến hai người tử vong.
Cụ thể vào chiều muộn hôm qua, cháu bé 10 tuổi trú tại khu phố Thanh Bình, huyện Bù Đốp cùng một số bạn chơi trốn tìm.
Đến khoảng 6 giờ tối, người nhà không thấy cháu về nên tổ chức đi tìm.
Cho đến rạng sáng nay, bé trai được phát hiện đã tử vong dưới hố nước sâu hơn 2 mét thuộc trung tâm thương mại Bù Đốp.
Cũng vào rạng sáng ngày hôm nay, một số người dân tham gia giao thông trên đường DT 759 khi đến ấp Thanh Sơn, thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp.
Thì phát hiện một người phụ nữ tử vong bên đường, cách đó vài mét là chiếc xe máy.
Nhận tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Nạn nhân được xác định là Tạ Thị Hồng, trú tại huyện Bù Đốp.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân phường Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, vào ngày hôm nay trên địa bàn đã xảy ra vụ nổ làm 3 người trong một gia đình bị thương.
Cụ thể vào khoảng 11 h 30 phút trưa ngày hôm nay, một tiếng nổ lớn đã phát ra tại nhà của anh Nguyễn Mạnh Linh ở tổ 5 khu Tân Lập 4 phường Cẩm Thủy.
làm ba người trong gia đình bị thương và một số tài sản bị ảnh hưởng.
Sau khi nhận được tin báo từ người dân, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường và công an phường Cẩm Thủy đã phong tỏa khu vực này, đưa những người bị nạn đi cấp cứu.
Ba nạn nhân gồm anh Nguyễn Mạnh Linh sinh năm 1986, chị Lâm Thị Hà sinh năm 1991 là vợ của anh Linh, đều trú tại thành phố Hải Phòng.
Con trai là Nguyễn Đức Anh sinh năm 2011, còn con gái út trong gia đình là Nguyễn Hoàng Yến Nhi sinh năm 2018 lúc này đang chơi ở hàng xóm nên may mắn đã thoát nạn.
Còn liên quan đến vụ cháy nghiêm trọng xảy ra tại nhà để ở kết hợp sửa chữa xe máy tại số 414 đường Hải Thượng Lãn Ông.
Phong Nẫm, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm 3 người trong một gia đình tử vong và một người dân tử vong trong quá trình tham gia hỗ trợ chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn và có ý kiến chỉ đạo như sau.
Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận chỉ đạo tổ chức thăm hỏi chu đáo, động viên hỗ trợ kịp thời về vật chất, tinh thần cho gia đình người bị nạn, thực hiện đầy đủ các chính sách theo quy định đối với người dân tử vong khi tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, có hình thức động viên khen thưởng phù hợp với các cá nhân tích cực tham gia công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, điều tra xác định nguyên nhân vụ cháy, xử lý.
Nghiêm hành vi vi phạm nếu có. Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương tiếp tục thực hiện quyết liệt có hiệu quả chỉ thị số 01 về công tác tăng cường phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Và các chỉ đạo khác của Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy nhằm ngăn chặn triệt để xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm chết người do nguyên nhân chủ quan, thường xuyên kiểm tra rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, vào ngày hôm nay toàn quốc đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022 thì đã tăng 12 vụ, tăng 7 người tử vong, tăng 12 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 32 vụ làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày mùng 1.
Tháng 9 đến ngày 3 tháng 9, toàn quốc đã xảy ra 89 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 53 người, bị thương 67 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm ngoái thì đã tăng 32 vụ, tăng 19 người chết, tăng 21 người bị thương.
Hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 8.920 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt hơn 19 tỷ đồng, tước 2.006 giấy phép lái xe các loại.
Tạm giữ 139 xe ô tô, 3.600 mô tô và 32 phương tiện khác.
Trong đó xử lý vi phạm về nồng độ cồn là 2.866 trường hợp.
Ma túy là 7 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 35 trường hợp.
Quá khổ giới hạn 8 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 1.757 trường hợp.
Trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh, Công an tỉnh Quảng Nam đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý các đối tượng thanh thiếu niên tụ tập gây rối, đua xe trái phép.
Hành vi này không chỉ gây nguy hiểm cho chính bản thân người điều khiển phương tiện.
Mà còn làm ảnh hưởng đến những người đi đường.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông, công an các đơn vị địa phương kiên quyết xử lý đến cùng.
Đây là camera ghi lại hình ảnh một nhóm thanh thiếu niên sử dụng xe mô tô chạy lạng lách đánh võng trên đường.
Gây tai nạn với một phương tiện đang lưu thông rồi rồ ga bỏ chạy.
Vào cuộc xác minh, công an thành phố Tam Kỳ đã bắt giữ gần 100 trường hợp là thanh thiếu niên.
Và tạm giữ hàng loạt xe gắn máy.
Đa phần các phương tiện đã được độ chế, thay đổi kết cấu như lốp, còi, đèn.
Theo cơ quan công an.
Các vụ tai nạn xảy ra trên địa bàn thành phố có nguyên nhân xuất phát từ các nhóm đối tượng này.
Được biết là Phương từng có một tiền án 18 năm tù giam cùng về tội danh trên, mới được ra tù hơn một năm nay thì lại tiếp tục tái phạm.
Thời gian gần đây trên địa bàn thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, nhiều người dân liên tiếp nhận được các cuộc gọi của các đối tượng tự xưng là cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án, gọi điện đe dọa, tạo tâm lý hoang mang lo sợ, sau đó gây áp lực để bắt người dân thực hiện theo các yêu cầu của các đối tượng.
Đã có một số người dân vì nhẹ dạ cả tin chuyển tiền vào các số tài khoản lạ, sau đó thì bị các đối tượng này chiếm đoạt.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an huyện Văn Yên đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân, đồng thời kết hợp triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, kịp thời phát hiện và ngăn chặn nhiều vụ việc có dấu hiệu lừa đảo trước khi xảy ra.

Tổng cục Quản lý thị trường cho thấy, 6 tháng đầu năm 2023, chỉ tính riêng trong lĩnh vực thương mại điện tử, lực lượng quản lý thị trường cả nước đã thực hiện kiểm tra 328 vụ, xử lý 233 vụ, phạt tiền hơn 4,2 tỷ đồng, trị giá hàng hóa hơn 2,7 tỷ đồng.

Dưới góc độ cơ quan bảo vệ người tiêu dùng, các chuyên gia cho rằng bên cạnh sự quản lý của các cơ quan có chức năng thì người tiêu dùng cần chủ động trang bị các kỹ năng mua hàng trên mạng, không bị lóa mắt bởi những khuyến mại ảo mà người bán bày ra, cảnh giác cao độ với những chào bán bám đuổi trên các thiết bị điện tử.

Khuyến cáo, khi có thực hiện giao dịch mua bán hàng hóa, phải có các giấy tờ, chứng từ chứng minh bằng điện tử việc giao dịch.
Người tiêu dùng cũng phải kịp thời thông tin tố giác đến các cơ quan chức năng.
Các trường hợp mua bán hàng hóa qua mạng vi phạm các quy định của pháp luật để kịp thời ngăn chặn, xử lý những hành vi vi phạm pháp luật.
Giờ tàu chạy dưới 24 giờ. Khi đổi vé trước giờ tàu chạy từ 24 giờ đến dưới 72 giờ thì mức phí khấu trừ là 20% giá tiền, từ 72 giờ trở lên là 10%. Ngành đường sắt cũng quy định đối với các vé cá nhân đã đổi, nếu hành khách tiếp tục có nhu cầu trả vé, mức thu phí trả vé là 30% giá vé. Theo báo cáo mới nhất từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thì trong tháng 8 năm 2023, xuất khẩu gạo đã thu về 3,17 tỷ đô la Mỹ, tăng 36,1% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong tháng 8 vừa qua, giá bình quân xuất khẩu gạo đạt mức 542 đô la Mỹ một tấn, đã tăng 11,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây cũng là năm có mức giá xuất khẩu bình quân cao nhất lịch sử sau hơn 30 năm dòng chảy gạo Việt Nam vươn ra thế giới.
Đặc biệt là hơn một tháng trở lại đây khi Ấn Độ và một số quốc gia khác cấm xuất khẩu gạo.
Giá gạo đã tăng mạnh so với thời điểm trước đó, tác động lớn đến thị trường thương mại gạo thế giới.
Giá mặt hàng này của Việt Nam cũng đã tăng vọt và liên tiếp phá đỉnh lịch sử.
Gạo 5% tấm của Việt Nam đã tăng 25 đô la Mỹ mỗi tấn so với thời điểm trước lệnh cấm này.
Với lượng gạo xuất khẩu 6 tám triệu tấn một năm, hiện nay Việt Nam nằm trong top 3 quốc gia gạo xuất khẩu nhiều nhất thế giới.
Chỉ đứng sau Ấn Độ và Thái Lan.
Ở một số thời điểm thì Việt Nam còn vươn lên vị trí thứ hai thế giới về lượng gạo xuất khẩu.
Thưa quý vị, mỗi mùa trong năm thì đều có những sắc màu và hương vị riêng.
Thế nhưng nhắc đến mùa thu thì ai cũng sẽ nhớ về mùa thu.
Hà Nội với những nét rất riêng và giàu cảm xúc.
Thu Hà Nội không chỉ có những thức quà ngon mà còn ghi dấu trong lòng người dân thủ đô và du khách bởi muôn màu sắc hoa.
Và cũng không biết từ bao giờ thì những chiếc xe hoa rực rỡ sắc màu đã trở thành nét đẹp bình dị, độc đáo và đặc trưng của phố phường Hà Nội.
Trào lưu chụp ảnh với mùa thu Hà Nội ngày càng được hưởng ứng.
Và từ đó thì cũng rất nhiều dịch vụ nhanh chóng ra đời để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Chọn cho mình một chiếc áo màu sắc tươi tắn.
Chị Nguyễn Thị Phương Thảo cùng với bạn bè tới phố Phan Đình Phùng chụp một bộ ảnh với những xe hoa.
Từ cuối tháng 9, tại các con phố như Phan Đình Phùng, Thanh Niên hay Thụy Khuê.
Đã có nhiều xe bán hoa thu hút người dân chụp ảnh.
Với khoảng 100.000 đồng đến 150.000 đồng cho một bó hoa để có một bộ ảnh mùa thu Hà Nội.
Trong cái dịp mùa thu Hà Nội này.
Thì tôi có rất nhiều hoạt động để làm, rất thích làm.
Và những hoạt động điển hình đó là ví dụ như là dạo quanh khắp phố phường Hà Nội này.
Đi check in, đi chụp ảnh những con đường hay là những con phố cổ.
Với khoảng dưới 50.000 đồng cho một cốc cà phê, 25.000 đồng cho một lạng cốm.
Nhiều người đã cho mình một buổi sáng nghỉ lễ thảnh thơi.
Cùng nhau tận hưởng khoảnh khắc bình yên trong tiết trời dịu nhẹ êm ả nhất trong năm.
Nay thì bọn em.
Đã dậy từ 6 giờ sáng để đi ăn phở và sau đó bây giờ là uống cà phê cũng như là ăn cốm để thưởng thức cái mùa thu Hà Nội.
Thì hôm nay sáng thì trời rất là mưa, nhưng mà hiện tại thì trời khá là mát và cũng nắng nhẹ ạ, rất là dễ chịu ạ.
Sấu chín, hồng ngâm hay quả thị cũng là những thức quà giá rẻ của mùa thu Hà Nội.
Lên Hà Nội thì cũng được thưởng thức rất là nhiều những món ăn đặc sản của Hà Nội.
thật sự là nên
thật sự là nên
Đến Hà Nội thì là một nơi mà cũng là đáng sống.
Để lan tỏa những vẻ đẹp đặc trưng, thu hút du khách trong mùa này.
Tới đây, Hà Nội đã lên kế hoạch tổ chức festival với chủ đề Thu Hà Nội đến để yêu.
Sẽ diễn ra trong 3 ngày từ 29 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 tại khu vực không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và một số quận huyện trên địa bàn thành phố.
Hướng tới quảng bá vẻ đẹp văn hóa, du lịch đến với.